Quân đội Mỹ thông báo vừa phóng thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM Minuteman 3 không trang bị vũ khí.
Đây là một trong các hoạt động thường xuyên và định kỳ nhằm kiểm tra khả năng răn đe hạt nhân an toàn, đảm bảo đáng tin cậy và hiệu quả của nước này.
Trước khi thực hiện vụ phóng vào sáng sớm ngày 6 tháng 9 tại căn cứ lực lượng không gian Vandenberg ở bang California.
Lầu Năm Góc cho hay đã chuẩn bị cho vụ phóng từ nhiều năm và đã gửi thông báo tới chính phủ Nga về các kế hoạch liên quan.
Minuteman 3 đã được đưa vào hoạt động trong 50 năm và hiện là ICBM phóng từ mặt đất duy nhất trong kho vũ khí hạt nhân của Mỹ.
Cùng với các tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm Trident và các vũ khí hạt nhân được trang bị cho máy bay ném bom chiến lược.